Để ứng phó với cơn bão số 10, thì tỉnh Bình Định đã lên phương án di rời hơn 1.000 hộ dân.
Với khoảng 4.300 nhân khẩu ở vùng ven biển, vùng ngập lụt và vùng có nguy cơ sạt lở.
Theo phương châm sơ tán tại chỗ bảo đảm an toàn.
Cục Hàng hải Việt Nam đã điều tàu SIR 412 cùng 20 nhân viên vào cảng Quy Nhơn.
Để ứng trực sẵn sàng cứu nạn cứu hộ.
Cùng với đó, Cảng vụ Quy Nhơn cũng bố trí 5 tàu cứu hộ sẵn sàng tham gia cứu hộ cứu nạn.
Khi xảy ra sự cố.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Định đã kêu gọi hơn 5.400 tàu cá.
Với hơn 39 ngư dân neo đậu an toàn.
Tính đến thời điểm hiện tại, không còn tàu cá Bình Định hoạt động trong vùng nguy hiểm của cơn bão số 10.